Trung Quốc vừa thông báo miễn áp thuế bổ sung đối với 696 loại hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ.
Theo đúng cam kết trong thỏa thuận thương mại song phương giai đoạn 1.
Các mặt hàng của Mỹ được miễn áp thuế bổ sung từ ngày 2 tháng 3 gồm nông sản, năng lượng, thiết bị y tế.
Dược phẩm và kim loại. Các công ty Trung Quốc có thể gửi đề nghị miễn giảm thuế nhập khẩu.
Dựa trên đánh giá thị trường và hoạt động kinh doanh, mọi quyết định miễn áp thuế sẽ có hiệu lực trong một năm.
Bắc Kinh cho biết động thái này nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu dùng tăng cao trong nước.
Đây cũng là đợt miễn giảm thuế lần thứ ba của Trung Quốc đối với hàng hóa của Mỹ.
Và là đợt miễn giảm thuế lớn nhất từ trước đến nay.